Vào thời điểm cuối năm, tình trạng mua bán, vận chuyển và tàng trữ pháo nổ trái phép trên tuyến biên giới Lạng Sơn đang diễn biến rất phức tạp.
Để chủ động đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, lực lượng biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã tập trung chỉ đạo thực hiện đồng bộ các biện pháp ngăn chặn.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, góp phần giữ vững trật tự an toàn xã hội ở địa bàn khu vực biên giới.
Song song với đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động bà con không tiếp tay vận chuyển pháo nổ, các đồn biên phòng đã tập trung lực lượng.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ nhằm đấu tranh với các hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ và sử dụng pháo trái phép.
Tính từ đầu năm đến đầu tháng 11, lực lượng biên phòng tỉnh đã phát hiện bắt giữ hơn 40 vụ với hơn 50 đối tượng, thu giữ và tiêu hủy hơn 4,3 tấn pháo nổ do Trung Quốc sản xuất.
Có khác so với mọi năm, đó là năm nay diễn ra cái hoạt động buôn lậu pháo này diễn ra gần như là quanh năm.
Chứ mọi năm thì thường là gần dịp Tết Nguyên đán thì mới có hiện tượng này.
Thế nhưng năm nay từ đầu năm đến giờ thì đơn vị đã bắt được 6 vụ về pháo rồi.
Cho nên là từ tình hình trên thì đối với đơn vị cũng rất là quan tâm về cái hoạt động của loại tội phạm này.
Cho nên là đơn vị đã tăng cường triển khai các biện pháp nghiệp vụ để nắm tình hình từ xa.
Đặc biệt là cơ sở của chúng ta để phát huy đấu tranh với cái hoạt động tội phạm này đạt hiệu quả cao nhất.
Từ tình hình thực tế, đối với các điểm thường xuyên có các đối tượng xuất nhập cảnh trái phép.
Bộ đội biên phòng tỉnh đã chỉ đạo các đồn ra soát, nắm bắt tình hình địa bàn và trên biên giới.
Xây dựng kế hoạch, đề ra giải pháp, phục vụ hiệu quả công tác đấu tranh, phòng chống các loại tội phạm.
Chỉ đạo các đơn vị phối hợp với các lực lượng chức năng, chính quyền địa phương.
Để tuyên truyền cho quần chúng nhân dân nắm được các thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Từ đó nâng cao cái ý thức phòng ngừa, đồng thời tích cực tố giác các loại tội phạm cùng với bộ đội biên phòng.
Bằng những giải pháp thiết thực, hiệu quả, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã góp phần giữ gìn an ninh trật tự vùng biên.
Trong thời gian tới, Bộ đội Biên phòng tỉnh sẽ tiếp tục tăng cường phối hợp.
Cùng cấp ủy chính quyền các cấp làm tốt công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật của bà con vùng biên.
Đồng thời thường xuyên bám nắm địa bàn, chủ động đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, giữ vững an ninh trật tự ở địa bàn khu vực biên giới.